Thưa quý vị, kết quả điều tra các vụ tai nạn giao thông liên quan đến học sinh cho thấy là có 71% các vụ là do các em sử dụng mô tô xe máy khi chưa đủ tuổi.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho lứa tuổi học sinh trong tình hình mới.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đang tiến hành đồng loạt các biện pháp kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp học sinh sử dụng phương tiện giao thông khi chưa đủ tuổi, chưa đủ điều kiện.
Những học sinh này dù chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe, nhưng đã được gia đình, người thân cho phép sử dụng xe mô tô có dung tích trên 50 phân khối làm phương tiện giao thông đến trường.
Trong đó có những phương tiện còn được tháo biển số để tránh sự kiểm soát của nhà trường và cơ quan chức năng.
Qua kiểm tra, những phương tiện này đều có dấu hiệu từng được điều khiển chạy bằng một bánh, bốc đầu. Lứa tuổi các cháu là lứa tuổi học sinh chưa đủ độ tuổi, do đó là tâm sinh lý của các cháu là chưa ổn định.
Khi chúng tôi kiểm tra các đối tượng là thanh thiếu niên thì chúng tôi sử dụng đồng bộ các biện pháp kết hợp công khai và hóa trang.
Chúng tôi theo và ghi hình. Khi các cháu đến các cái điểm trông giữ xe thì chúng tôi sẽ vào kiểm tra để đảm bảo cho chính các cháu vi phạm và những người tham gia giao thông được đảm bảo an toàn.
Thực tế cho thấy, các vụ tai nạn giao thông liên quan đến học sinh đều có nguyên nhân từ việc các em vi phạm luật giao thông đường bộ, thiếu kỹ năng xử lý tình huống trên đường.
Để phòng ngừa, hạn chế tai nạn giao thông ở lứa tuổi thanh thiếu niên, năm 2023 và quý 1 năm 2024, Công an thành phố Hạ Long đã kiểm tra xử lý gần 1.700 trường hợp thanh thiếu niên vi phạm luật giao thông, trong đó có 422 trường hợp vi phạm là học sinh.
Cơ quan chức năng đã tạm giữ trên 1.400 phương tiện, tiến hành xử phạt đối với 273 trường hợp giao xe cho người chưa đủ tuổi, đủ điều kiện.